Công an tỉnh Thanh Hóa ngày hôm nay cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tài chính Đại Tín do có liên quan đến hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tài chính Đại Tín do Đỗ Thế Đại, 35 tuổi, thường trú tại thành phố Thanh Hóa thành lập từ năm 2016, gồm 12 điểm kinh doanh trên địa bàn các huyện Hoằng Hóa, Hậu Lộc, Tĩnh Gia, Ngọc Lặc, Thạch Thành, Cẩm Thủy, Bá Thước, thị xã Bỉm Sơn.

Đồng tiền vay sẽ phải chịu lãi suất từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một ngày, tương đương 182% một năm. Trước đó, lực lượng công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành khám xét 32 điểm kinh doanh dịch vụ tài chính của 5 công ty và bắt giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.